Ngân hàng Thế giới WB tại Việt Nam vừa đồng ý khoản vay có tổng mức là 84,4 triệu đô la Mỹ hỗ trợ chính phủ Việt Nam.
Khoản vay này nhằm hỗ trợ Việt Nam thực hiện cải cách chính sách đa ngành nhằm tăng cường khả năng ứng phó với biến đổi khí hậu.
Trên cơ sở bảo vệ các nguồn tài nguyên thiên nhiên, phát triển giao thông và năng lượng xanh, đối phó với đại dịch COVID-19.
Thông qua hỗ trợ ngân sách từ nguồn vốn vay ưu đãi và các chính sách giúp đối phó với đại dịch.